Hội đồng tiêu hủy vật chứng tài sản tỉnh Đắk Lắk vừa tổ chức tiêu hủy 200 kg ma túy đá.
Là vật chứng trong vụ án vận chuyển trái phép chất ma túy do Vừ Bá Tính, 26 tuổi.
Trú tại tỉnh Nghệ An và Nhia Hơ, 29 tuổi, quốc tịch Lào, vận chuyển từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
Cả hai bị cáo này đều đã bị tuyên án tử hình.
Toàn bộ vật chứng của vụ án gồm 14 thùng giấy niêm phong chứa 200 kg methamphetamine.
Được kiểm đếm đầy đủ tại chỗ trước sự chứng kiến của Hội đồng tiêu hủy vật chứng tài sản tỉnh Đắk Lắk.
Sau khi hoàn thành các thủ tục về kiểm đếm, số vật chứng được xe đặc chủng của công an tỉnh Đắk Lắk.
Cùng lực lượng cảnh sát hỗ trợ chuyển đến nơi tiêu hủy để đốt cháy hoàn toàn.
Bảo đảm an toàn và không làm ảnh hưởng đến môi trường.
Trước đó, ngày 20 tháng 7 năm 2020, trong lúc làm nhiệm vụ trên đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua xã Cua Đăng, huyện Cư Mơ Ga, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk.
Phát hiện xe ô tô chạy từ hướng tỉnh Gia Lai đi thành phố Hồ Chí Minh có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên yêu cầu dừng lại kiểm tra, bắt giữ hai đối tượng, thu 200 gói ma túy đá, tổng trọng lượng.